Công trình kênh thủy lợi dẫn nước sau hồ Ea Súp Thượng nằm trên địa bàn Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk với tổng mức đầu tư hơn 25 tỷ đồng.
Công trình được khởi công xây dựng vào năm 2010, đến năm 2012 thì hoàn thành, bàn giao cho địa phương đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, từ đó đến nay kênh thủy lợi này bị bỏ hoang phế, cây cỏ bao phủ và ngày càng xuống cấp hư hỏng nghiêm trọng.
Trong khi hàng trăm hectare cây trồng của người dân địa phương vẫn thiếu nước tưới, gây bức xúc cho nhân dân.
Công trình được thiết kế với chiều dài hơn 5 km để lấy nước từ hồ Ea Súp Thượng về tưới cho khoảng 200 hectare cây trồng.
Thường xuyên bị khô hạn của người dân ở thị trấn Ea Súp và xã Cư Lan của huyện Ea Súp.
Thế nhưng theo người dân địa phương, năm 2012 khi công trình được xây dựng hoàn thành.
Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Thủy lợi 8, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bàn giao về cho địa phương mà trực tiếp là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý công trình.
Thủy lợi Đắk Lắk quản lý, đưa vào sử dụng và cũng từ đó công trình bị bỏ hoang phế cho đến nay. Ở đây nó có.
Từ lâu 4-5 năm rồi mà tốn biết bao nhiêu tiền của nhân dân và nhà nước mà thấy cái kênh mương này nó không hoạt động. Thì là chúng tôi cũng kiến nghị là nhà nước và các cái cấp trên là làm lại cái kênh mương cho dân. Cái là nói chung là không phải là riêng tôi nhưng mà cũng cả dân ở đây. Thì nó còn lãng phí của nhân dân và nhà nước nhiều quá. Trong khi con kênh với tổng mức đầu tư hơn 25 tỷ đồng bị bỏ hoang nhiều năm nay.
Còn người dân sống hai bên con kênh phải bỏ ra hàng chục triệu đồng thuê xe múc ao hồ.
Đào giếng lấy nước tưới cho cây trồng nhưng nguồn nước vẫn không đủ.
Do hạn hán nặng, nhiều năm nay nhiều diện tích cây trồng trên địa bàn huyện bị ảnh hưởng.
Làm giảm năng suất, thậm chí là mất trắng, ảnh hưởng lớn đến đời sống của nhân dân.
Nếu mà con kênh ở đây mà đi qua mà có nước là người dân mình là được nhiều cái lợi.
Được nhiều cái lợi vậy cho nên là con kênh này đã làm đã là lâu mà nước cũng không đi qua.
Cho nên những người dân như chúng tôi sống trên cái địa bàn này, con kênh đi qua thì không có nước.
Thì chúng tôi không sản xuất được và không lấy nước tưới trên các cái mảnh đất của mình được.
Theo giám đốc Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Thủy lợi 8, sau khi thi công xong tuyến kênh.
Ban đã kiểm định, nghiệm thu chất lượng công trình trước khi giao lại cho phía địa phương quản lý.
Việc phát huy hiệu quả của tuyến kênh này hay không, trách nhiệm thuộc về chính quyền địa phương.
Và công ty quản lý khai thác.
Bởi sau khi bàn giao toàn bộ hiện trạng và ký biên bản hiện trạng.
Thì đơn vị quản lý khai thác phải có trách nhiệm duy tu bảo dưỡng, sử dụng để phát huy được hiệu quả của công trình.
Còn về vấn đề xây dựng công trình và tạo nguồn nước.
Ban bảo đảm thi công theo đúng thiết kế dự án đầu tư đã được các cấp thẩm quyền phê duyệt.
Vì là cái hệ thống cái kênh nội đồng là chưa được đầu tư, cho nên là cái phát huy hiệu quả của cái kênh chính là nó chưa là phát huy được hiệu quả.
Và dẫn đến là không đưa vào sử dụng được.
Cho nên là dẫn đến là nó bị là hư hỏng trong quá trình là đưa vào khai thác sử dụng.
Tuyến kênh thủy lợi dẫn nước sau hồ Ea Súp Thượng bị bỏ hoang nhiều năm nay.
Và đang bị xuống cấp, hư hỏng nghiêm trọng là sự thật.
Nhưng cho đến nay vẫn chưa cơ quan đơn vị nào chịu trách nhiệm.
Không chỉ gây lãng phí ngân sách nhà nước mà còn gây bức xúc và mất niềm tin trong nhân dân.
Đề nghị các ngành chức năng của Trung ương.
Và tỉnh Đắk Lắk vào cuộc kiểm tra và có giải pháp khắc phục sửa chữa.
Đưa tuyến kênh thủy lợi này vào hoạt động phục vụ nhân dân trên địa bàn.
Phát triển sản xuất, xóa đói giảm nghèo và tránh lãng phí ngân sách của nhà nước.